Trước tình trạng xảy ra nhiều vụ cháy rừng trong thời gian vừa qua, đặc biệt là vụ cháy nghiêm trọng rừng đặc dụng Tây Côn Lĩnh làm hai chiến sĩ kiểm lâm hy sinh.
Chủ tịch UBND tỉnh Hà Giang đã ra công điện yêu cầu các địa phương tăng cường các biện pháp cấp bách phòng cháy, chữa cháy rừng.
Xác định tăng cường trách nhiệm quản lý nhà nước về công tác phòng cháy chữa cháy rừng là nhiệm vụ trọng tâm xuyên suốt.
Trong thời gian cao điểm nguy cơ cháy rừng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang chỉ đạo Ủy ban Nhân dân cấp xã, cơ quan chuyên môn, đơn vị liên quan tăng cường đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức về phòng chống cháy, chữa cháy rừng tới người dân.
Nghiêm cấm mọi hành vi sử dụng lửa trong rừng, các hành vi đốt thực bì, đốt nương làm rẫy không đúng quy định, đốt lửa bắt ong trong rừng và những hoạt động du lịch tự phát vào rừng tự nhiên.
Tổ chức lực lượng ứng trực trong suốt mùa khô hành để theo dõi, báo cáo kịp thời tình hình và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng cháy chữa cháy rừng.
Mùa khô năm nay, tỉnh Hà Giang đã xảy ra 8 vụ cháy rừng trên địa bàn, gây thiệt hại hàng chục hecta rừng tự nhiên.
Trong kỳ nghỉ lễ kéo dài này, các bệnh viện đã xây dựng kế hoạch trực 24 trên 24, có phương án bố trí nhân lực, cơ sở vật chất và trang thiết bị y tế.
Nhằm bảo đảm công tác cấp cứu khám chữa bệnh cho người dân và sẵn sàng thu dung điều trị bệnh nhân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bệnh viện Bạch Mai.
Có người nhà đi cấp cứu đúng dịp nghỉ lễ, thế nhưng ông Hoan vẫn rất yên tâm vì đội ngũ y bác sĩ túc trực không khác gì những ngày thường.
Là đơn vị tuyến cuối để bảo đảm thông suốt công tác khám chữa bệnh dịp nghỉ lễ, Bệnh viện Bạch Mai đã bố trí trực 24 trên 24 giờ với 4 cấp trực.
Chuẩn bị đầy đủ nhân lực, vật lực tại tất cả các khoa phòng, tăng cường hơn ngày thường.
Riêng tại khoa cấp cứu A9, các vật tư y tế, dịch lọc, máy thở, dây thở máy, các thiết bị cấp cứu nâng cao đã được chuẩn bị sớm trước một tháng.
Bố trí nhân lực trực xuyên ngày nghỉ lễ đầy đủ.
Bao gồm cả những kíp trực tại khoa phòng và bệnh viện và những kíp cấp cứu ngoại viện trong những tình huống mà có thảm họa xảy ra trong những cái dịp nghỉ lễ.
Chúng tôi đã có những chuẩn bị đầy đủ cho cả kíp cấp cứu ngoại viện và cả những cái trường hợp mà cần phải tăng cường cho cấp cứu nội viện, chúng tôi cũng đã chuẩn bị đầy đủ lực lượng.
Thời điểm này thời tiết bắt đầu nắng nóng, dễ xảy ra các bệnh như đột quỵ, sốt xuất huyết.
Người dân nếu có bất kỳ dấu hiệu bất thường nào nên đến ngay cơ sở y tế.
Để khám. Bệnh nhân mà xuất hiện một số những cái bệnh, cái vấn đề nặng như là suy hô hấp, khó thở hoặc là những cái đột quỵ xuất hiện tê yếu nửa người thì nên ngay lập tức vào viện.
Cũng không nên dùng quá nhiều chất kích thích trong ngày nghỉ như là uống rượu ấy, mình uống vừa vừa thôi.
Chứ mình không phải cứ ngày nghỉ mình được nghỉ ở nhà mình sẽ tăng lượng rượu lên thì nó sẽ không tốt cho sức khỏe.
Vì nó sẽ có một số các cái biến chứng như là viêm tụy, xuất huyết tiêu hóa.
Dịp nghỉ lễ, đường dây nóng của các bệnh viện.
Và của Bộ Y tế đều sẵn sàng chi viện, ứng cứu trong mọi trường hợp 24 trên 24 giờ.
Người dân cần lưu sẵn thông tin và có thể liên hệ khi cần thiết.
Nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Công an tỉnh Hà Nam công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho 15 phạm nhân.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 năm nay, trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam có 15 phạm nhân đủ điều kiện.
Được xét giảm án theo quy định.
Trong đó có 5 phạm nhân được đề nghị giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù.
Việc xét giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho phạm nhân vào các dịp lễ Tết.
Thể hiện chính sách khoan hồng nhân đạo của Đảng, Nhà nước.
Đối với những phạm nhân trong thời gian cải tạo chấp hành tốt nội quy trại tạm giam.
Tích cực học tập, lao động. Đây cũng là dịp để các phạm nhân biết ăn năn hối cải.
Sớm được đoàn tụ với gia đình, phấn đấu trở thành người có.